Ngày 21 tháng 11 tại Hà Nội đã diễn ra lễ meeting quản lý sử dụng kháng sinh cho tương lai.
Không lạm dụng, không dùng sai chỉ định.
Ban chỉ đạo quốc gia về phòng chống kháng thuốc và các đối tác quốc tế kêu gọi tất cả các ngành.
Tại Việt Nam tăng cường và phối hợp hành động tốt hơn nữa trong cuộc chiến chống kháng thuốc.
Theo đại diện của Bộ Y tế, kháng thuốc là mối đe dọa thường trực đối với an ninh y tế công cộng.
Tại Việt Nam, Bộ Y tế cùng với Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã bắt đầu đánh giá lại.
Kế hoạch hành động quốc gia về kháng thuốc để bảo đảm sự hợp tác điều phối giữa các ban ngành.
Trong việc phát triển kế hoạch hành động cho năm tới.
Tổ chức Y tế Thế giới và Tổ chức Lương thực và Nông nghiệp của Liên Hợp Quốc tại Việt Nam.
Cam kết sẽ tiếp tục hỗ trợ Việt Nam trong những nỗ lực phòng chống kháng thuốc.